Kính chào quý vị và các bạn. Chính phủ thống nhất hạ tiêu chí cho doanh nghiệp vay tiền trả lương.
Giá lúa gạo đã chững lại nhưng vẫn đón nhiều tín hiệu tích cực.
Dừa tươi Việt Nam ồ ạt xuất khẩu sang Thái Lan với mức tăng kỷ lục.
Đây là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Chính phủ đã thống nhất với nội dung sửa nghị quyết 42 và Nghị định 15 về thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 với nhiều điểm mới.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội đang cùng với các bộ ngành rà soát lại để trình chính thức.
Trong đó sẽ bổ sung thêm nhóm đối tượng được hỗ trợ là giáo viên mầm non và các trường tư thục không có việc làm.
Bộ cũng đề nghị cho sửa đổi theo tinh thần Thường trực Chính phủ đã bàn.
Là doanh nghiệp có nguồn thu giảm 20% so với quý tư của năm 2019 và quý liền kề trước thời điểm xét hưởng thì được cho vay.
Đồng thời cắt giảm thiểu tối đa thủ tục hành chính cho doanh nghiệp bằng cách lược bỏ các điều kiện thẩm định của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Thị trường lúa gạo tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long hôm nay đang chững lại, giá các mặt hàng lúa gạo vẫn duy trì ổn định so với tuần qua.
Theo nhiều thương lái, lượng gạo nguyên liệu đang về ít, giao dịch chậm.
Tuy nhiên, trên thị trường thế giới, giá chào bán gạo xuất khẩu của Việt Nam hôm nay vẫn giữ ở mức 470 đến 480 đô la một tấn.
Thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu gạo tháng 9 ước đạt gần 406.000 tấn.
Mặc dù so với cùng kỳ năm trước giảm cả về lượng và trị giá, song cộng dồn 9 tháng, xuất khẩu gạo vẫn tăng 11,41% về kim ngạch.
Điều này cho thấy giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã có những cải thiện tích cực trên thị trường.
Nhất là từ khi nhiều doanh nghiệp có những hợp đồng xuất khẩu vào EU với giá cao.
Dừa tươi Việt Nam xuất khẩu sang Thái Lan trong năm nay tăng rất mạnh.
Như vậy, Việt Nam tiếp tục là nước xuất khẩu dừa tươi lớn nhất sang Thái Lan.
Theo Trung tâm Thương mại Quốc tế, dừa tươi Việt Nam xuất khẩu sang Thái Lan chỉ trong 7 tháng đầu năm đã đạt 129.000 tấn.
Trị giá 50,4 triệu đô la, tăng tới gần 378% về lượng và 781% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Hiện dừa tươi Việt Nam đang chiếm tỷ trọng 61,4% trong tổng lượng dừa tươi nhập khẩu vào Thái Lan.
Giá bưởi da xanh tại một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long bất ngờ tăng mạnh tới 20.000 đồng một kg so với tháng trước.
Hiện thương lái đến tận vườn thu mua bưởi loại tốt với giá giao động từ 65.000 đồng đến 70.000 đồng một kg.
Với mức giá này, nhà vườn có thể thu lãi hơn 200 triệu đồng một hectare một năm.
Theo nhiều nhà vườn, giá bưởi da xanh có xu hướng sốt là do ảnh hưởng của đợt hạn mặn vừa qua.
Nhiều vườn bưởi bị suy kiệt dẫn đến nguồn cung khan hiếm.
Ngoài ra, đây là thời điểm nghịch vụ, các vườn bưởi cho sản lượng rất hạn chế, trong khi nhu cầu tiêu thụ của thị trường khá lớn.
Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu cao su của Việt Nam trong tháng 9 vừa qua ước đạt 230.000 tấn, trị giá 296 triệu đô la Mỹ.
Tính chung 9 tháng đầu năm, xuất khẩu cao su ước đạt 1,14 triệu tấn.
Trị giá 1,45 tỷ đô la, tăng 2,4% về lượng nhưng giảm 4% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó hỗn hợp cao su tự nhiên và cao su tổng hợp là mặt hàng được xuất khẩu nhiều nhất, chiếm 66% tổng lượng cao su xuất khẩu của cả nước.
Hiện Trung Quốc vẫn là thị trường lớn nhất của cao su Việt Nam, chiếm 99,3% tổng lượng xuất khẩu.
Giá cà phê hôm nay đang giao động trong khoảng từ 31.200 đồng đến 31.700 đồng một kg và có chiều hướng tăng nhẹ.
trong khi đó thị trường thế giới đã đạt một bốn triệu đô la mỹ
Thị trường thế giới tiếp tục có những diễn biến trái chiều.
Tại Lâm Đồng, giá cà phê đang được thu mua với mức 31.200 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, giá cà phê ở mức 31.700 đồng một kg.
Tại Đắk Nông, Gia Lai và Kon Tum, giá cà phê ở mức 31.500 đồng một kg.
Như vậy, so với mức giá đầu giờ sáng hôm qua, các địa phương đều có sự tăng nhẹ.
Trong khi đó, trên thị trường thế giới, New York đã có sự hồi phục đáng kể.
Thị trường London lại điều chỉnh giảm do lo ngại việc kinh doanh bị chậm lại.
Vì đã có nhiều thị trường lớn của khối EU tái lập giãn.